Moscow hy vọng chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine có thể hoàn tất trong tương lai gần.
Ông Peskov lưu ý chiến dịch vẫn tiếp diễn và đang đạt được các mục tiêu.
Song song với thúc đẩy tiến trình đàm phán với Ukraine.

Ngay sau đây sẽ là một số tin tức an ninh trật tự cập nhật.
ngay mùng bóng đá nga đã đặt một số tin tức an ninh trẻ tự cập nhật
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an tiếp tục làm rõ hành vi phạm tội, ra các quyết định khởi tố bị can.

Đối với Hương Trần Kiều Dung và Nguyễn Quỳnh Anh cùng với vai trò đồng phạm giúp sức Trịnh Văn Quyết.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tập đoàn FLC thực hiện hành vi phạm tội thao túng thị trường chứng khoán.
Hương Trần Kiều Dung là Phó Chủ tịch Thường trực Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tập đoàn FLC.

Trước đó, ngày 29 tháng 3 năm 2022, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ban hành quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Và đã ra các quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam đối với Trịnh Văn Quyết và hai đồng phạm khác là Trịnh Thị Mai Huế.
Và Trịnh Thị Thúy Nga về tội thao túng thị trường chứng khoán, tổ chức khám xét chỗ ở, nơi làm việc đối với các đối tượng có liên quan.
Để giải quyết mâu thuẫn, Trần Quốc Sang mang theo súng rồi cùng đồng bọn đi gặp nhóm đối phương.

Vào sáng ngày hôm qua, mùng 8 tháng 4, tức mùng 8 tháng 3 âm lịch, tại sân trung tâm lễ hội khu di tích lịch sử quốc gia đặc biệt Đền Hùng.

Tham gia hội thi có 13 đội đại diện cho 13 huyện thành thị của tỉnh Phú Thọ.
Kết thúc hội thi, đoàn huyện Cẩm Khê đã giành giải nhất ở nội dung gói nấu bánh chưng, đoàn huyện Tam Nông giành giải nhất ở nội dung giã bánh dày.

Đây cũng là hoạt động nhằm góp phần quảng bá, lan tỏa nhân kỷ niệm 10 năm.

Bởi thực tế thì thiếu hụt lao động du lịch đang là vấn đề vô cùng nan giải hiện nay.
Thời gian qua, lãnh đạo Đảng, Quốc hội, Chính phủ, nhà nước ta đã có những chủ trương chính sách.

Trường Cao đẳng Du lịch Hà Nội sau 3 tuần trở lại học trực tiếp tại trường.

Việt Nam hiện cũng đang nằm trong top những nước mà ngành du lịch mất nhiều việc làm nhất do dịch bệnh.
Việc thiếu hụt nhân lực du lịch, kể cả nhân lực có chất lượng cao, là điều khó tránh khỏi.

Nhất là trong bối cảnh nguồn nhân lực sụt giảm tới hơn 70% do tác động từ đại dịch.
Hàng năm Tổng cục Du lịch vẫn dành một.
Cái lượng ngân sách nhất định để hỗ trợ cho các địa phương đào tạo đối với lĩnh vực ở điểm đến du lịch của chúng ta.
Đối với các khách sạn, đối với các homestay, đối với các lĩnh vực của du lịch ở các địa phương.

Trong cái hỗ trợ để phát triển nguồn nhân lực.
Thì Tổng cục Du lịch cũng đã hỗ trợ đối với các địa phương thực hiện việc đó.

Các chuyên gia du lịch cho rằng, ngay lúc này chúng ta cần cơ chế chính sách khuyến khích.